Trong đợt nắng nóng kỷ lục vừa qua, số lượng bệnh nhân nhi nhập viện có chiều hướng gia tăng.
Mặc dù nền nhiệt cao là nguyên nhân chính dẫn đến các bệnh về đường hô hấp cho trẻ.
Do cơ thể của các em chưa thể thích nghi kịp với thời tiết.
Việc chăm sóc chưa đúng cách cho trẻ tại nhà cũng là một tác nhân có thể gây ra bệnh hô hấp ở trẻ em.
Em bé này mới chỉ vài tháng tuổi nhưng đã phải nhập viện và điều trị tích cực vì viêm phổi nặng.
Trong những ngày nắng nóng vừa qua, khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi Trung ương luôn trong tình trạng quá tải.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 2.700 bệnh nhi đến khám và chủ yếu là các bệnh liên quan đến đường hô hấp.
Theo các bác sĩ, ngoài yếu tố thời tiết, việc sử dụng quạt máy hoặc máy lạnh thường xuyên liên tục của các bậc phụ huynh.
Cũng là một trong những nguyên nhân gây bệnh cho trẻ.
Bởi những thiết bị này sẽ làm thay đổi môi trường sống của trẻ đột ngột, khiến cơ thể trẻ không thích ứng kịp. Đường hô.
Của trẻ rất nhạy cảm nên dễ nhiễm bệnh. Các bác sĩ khuyến cáo khi sử dụng các thiết bị làm mát.
Cần lưu ý không được để tranh lệch nhiệt độ giữa ngoài trời và trong phòng quá lớn.
trung bình mỗi ngày có khoảng hai bảy trăm linh bệnh nhi đến khám và chủ yếu là các bệnh liên quan đến đường hô hấp
Nhiệt độ cao khiến trẻ dễ mất nước.
Theo các bác sĩ, việc giải nhiệt cho trẻ đúng cách khi thời tiết nắng nóng kéo dài.
Không chỉ giúp trẻ tránh mắc phải các bệnh hô hấp.
Mà thậm chí còn giúp cơ thể của trẻ tăng thêm được khả năng đề kháng.
Với mùa hè thì chúng ta nên tăng lượng nước lên.
nhé, tùy theo lứa tuổi.
Với đứa bé mà dưới 1 tuổi thì chúng ta có thể ngoài sữa, ngoài bột ra.
Chúng ta có thể cho bé uống thêm khoảng 500 ml nước.
Với những trẻ hơn 1 tuổi thì chúng ta có thể tăng lên 700, 800.
Tức là cái mức độ, cái số lượng nước nó tùy theo lứa tuổi.
Với các cháu khi khát quá thì chúng ta có thể cho nước hơi mát thôi.
Nhưng mà uống chúng ta không cho uống cùng một lúc một.
Mà uống từ từ rải rác như chúng tôi đã tư vấn như uống nước điện giải.
Đấy, chúng ta uống từ từ thôi và không tránh uống lạnh đột ngột.
Dự báo mùa hè năm nay sẽ có nền nhiệt cao hơn.
Trung bình các năm, đây cũng là thời điểm trẻ được nghỉ học.
Vì vậy các bậc phụ huynh cần chủ động trong việc chăm sóc trẻ.
Lưu ý khi thời tiết nắng nóng, không nên cho trẻ ra ngoài nắng.
Nhất là lúc nắng gay gắt để tránh cho trẻ bị say nắng.
Và mắc các bệnh thường dễ phát sinh trong mùa hè.